Việc xác định danh tính và vai trò của từng đối tượng trong đường dây là yêu cầu tiên quyết được ban chuyên án đặt ra.
Đồng thời cũng là thách thức lớn nhất đối với các trinh sát hình sự khi tham gia vào chuyên án này.
Các đối tượng này rất am hiểu về công nghệ nên là toàn bộ những cái việc trao đổi, nhắn tin, giao dịch đều thực hiện thông qua các ứng dụng mạng xã hội.
Đặc biệt là cái mạng Telegram và Facebook, Zalo.
Nên là cái việc mà để xác minh nắm thông tin cũng như là nhận định về đối tượng là gặp rất nhiều khó khăn.
Qua tìm hiểu thì được biết phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi.
Chúng sử dụng mạng internet cũng như điện thoại, máy tính laptop để vào các hội nhóm mua bán hàng hóa, đặc biệt là mua bán nông sản.
Sau đó chúng sử dụng sim rác và thuê các tài khoản ngân hàng.
Trên mạng xã hội để sử dụng sim để liên lạc với các bị hại.
Và thỏa thuận giá cả với người mua, người bán.
Và phương thức của chúng là đắt bao nhiêu cũng mua và rẻ bao nhiêu cũng bán, để cho người dân thấy rẻ và mua và cũng thấy đắt là bán.
Cơ quan điều tra xác định các nạn nhân của đường dây này đều bị lừa với một cách thức tương đối giống nhau.
Từ việc liên lạc làm quen, kết bạn trên mạng, trò chuyện, rồi đưa ra những thỏa thuận có lợi.
Cho cả người bán lẫn người mua.
Ngay khi chuyển khoản thanh toán và kết thúc giao dịch, mọi dấu vết đều bị các đối tượng nhanh chóng xóa sạch.
Bản thân các đối tượng thuê rất nhiều tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội.
Cho nên là ngay sau khi mà các đối tượng chiếm đoạt được tiền của khách mua hàng.
Thì các đối tượng đã chuyển liên tục qua rất nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Với mục đích là để che giấu dòng tiền.
Cho nên là cái việc mà thu hồi tài sản của khách mua hàng cũng như bị hại thì rất khó khăn. Sau khi.
Chúng liên lạc được với người mua người bán thì các đối tượng đã sử dụng các số điện thoại để gửi vị trí cho người mua hàng đến vị trí của người bán hàng và giao hàng cho nhau. Sau đó thì các đối tượng đã yêu cầu người mua hàng chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng vào các tài khoản.
Mà các đối tượng thuê trên mạng xã hội, sau khi chuyển tiền xong thì các đối tượng đã chuyển các số tiền đó đi qua rất nhiều tài khoản khác nhau.
Mà các đối tượng thuê để nhằm tránh cái việc thu hồi tài sản của cơ quan chức năng.
Việc lần theo đường đi của dòng tiền để truy tìm đối tượng gần như là bất khả thi.
Bởi cơ quan điều tra xác định đó đều là các tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Được các đối tượng thuê lại trên mạng xã hội.
Điều này cho thấy sự tính toán tinh vi.
Của nhóm đối tượng này nhằm đối phó với hoạt động điều tra của cơ quan công an. Toàn bộ những cái việc giao dịch này thì các đối tượng đều thực hiện bằng cái tài khoản ẩn danh, và với bị hại thì các đối tượng cũng không biết đối tượng là ai. Và đặc biệt là các đối tượng có thể tạo những cái tài khoản ở trên mạng xã hội, đặc biệt là mạng Facebook, để thu thập dữ liệu người dùng.
Sau đó là sẽ quảng cáo, nhắn tin trực tiếp đến bị hại.
Để các đối tượng thu thập những thông tin.
Cũng như là bắt đầu sẽ tạo thành cái kịch bản để lừa đảo đối với bị hại.
Xác định đường dây lừa đảo này sẽ tiếp tục tìm kiếm nạn nhân.
Lực lượng trinh sát kiên trì lần theo.
Dấu vết với quyết tâm dựng lên chân dung của đối tượng cầm đầu.
Những thông tin mà lực lượng trinh sát thu thập được phải mất nhiều thời gian công sức.
Nhưng đã bắt đầu hé lộ manh mối về một người đàn ông nói giọng miền Nam.
Thường liên lạc qua điện thoại với các nạn nhân.
Tổng hợp và đánh giá từ nhiều nguồn thông tin.
Cơ quan điều tra đưa một đối tượng tình nghi vào tầm ngắm.
Đối tượng này trú tại một khu trung cư nằm trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có tên là Phạm Đăng Mong, sinh năm 1989.
Chúng tôi đã tập trung trinh sát, nắm tình hình và xác định được đối tượng cầm đầu là đối tượng Phạm Đăng Mong.
Hiện đối tượng là thuê một căn chung cư tại Hà Nội.
Thì sau khi thuê thì đối tượng ở cùng một đối tượng khác là rất ít khi ra ngoài.
Và thường xuyên di chuyển, trước đây thì thường xuyên di chuyển địa điểm.
Gây khó khăn cho quá trình mà trinh sát.
Nắm tình hình. Ngoài ra thì chúng tôi quá trình mà sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Còn xác định được đối tượng Mong còn thuê 3 đối tượng khác ở trong thành phố Vũng Tàu.
Các đối tượng thì không ở một địa điểm cố định mà chia thành hai cái nhóm nhỏ trong một đường dây.
Nhóm thứ nhất là ở Hà Nội là chịu trách nhiệm về tìm bị hại và tiến hành là khi bị hại mắc bẫy.
Thì sẽ yêu cầu bị hại chuyển tiền theo cái kịch bản của đối tượng tạo lên.
Một nhóm thứ hai là ở thành phố Vũng Tàu, các đối tượng đều thuê chung cư cao cấp để thực hiện cái việc lấy thông tin.
Cũng như là nhóm thứ hai sẽ tiến hành liên hệ với các bị hại, sử dụng những cái kịch bản đã được tạo dựng sẵn.
Để các bị hại chuyển tiền cho các đối tượng.
Xác định được vai trò và nơi ở của Phạm Đăng Mong là một bước tiến quan trọng trong chuyên án.
Từ đó giúp cơ quan điều tra dần tìm ra các chân rết của đường dây lừa đảo.
Từ cuối năm 2022, thông qua các thiết bị di động, Phạm Đăng Mong đã lợi dụng không gian mạng để điều hành đường dây lừa đảo một cách ẩn danh.
Với sự giúp sức tích cực của bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 2000.
ba, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Hoàng Quang Lợi sinh năm 2001, trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Nguyễn Văn Quyết sinh năm 1993, trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phan Ngọc Khương, sinh năm 1990, trú tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Trong quá trình xác minh các đối tượng thì nơi ở của các đối tượng là thường xuyên được thay đổi. Đặc.

hoàng quang lợi sinh năm hai nghìn tám trú tại huyện sông hinh

phan ngọc khương sinh năm oran tỉnh hả tẩu tỉnh lộ m cuff dec iida
Thu thập tài liệu chứng minh hành vi phạm tội.
Vì thế phải rất thận trọng.
Các trinh sát hình sự cũng đồng thời phải nhanh chóng xác định chính xác nơi ở của từng đối tượng trong đường dây.
Ở các tòa chung cư là rất nhiều phòng.
Gây khó khăn cho lực lượng trinh sát.
Phát hiện được các đối tượng đang ở phòng nào.
Ở trong các cái chung cư đấy.
Thì việc ra vào của các lực lượng chức năng lại gặp khó khăn.
Xác định được cái nhóm đối tượng là hoạt động rất là tinh vi và có trình độ về công nghệ.
Do vậy mà khi chúng tôi xây dựng cái kế hoạch phá án là rất chi tiết.
Tỉ mỉ và cụ thể đối với từng đối tượng.
Bởi vì bản thân các đối tượng là không ở một chỗ.
Và hai nữa là toàn bộ là các đối tượng dùng những cái tài khoản để ẩn danh.
Việc giao dịch thu rút tiền của các đối tượng là đều qua những cái tài khoản trung gian.
Nên là việc mà để xác định vây bắt được cái đối tượng là hết sức khó khăn.
Đường dây do Phạm Đăng Mong cầm đầu được xác định chia thành hai nhóm.
Trong đó, Mong cùng một đối tượng ở Hà Nội, ba đối tượng khác ở thành phố Vũng Tàu.
Hai tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Được giao nhiệm vụ đồng thời áp sát hai vị trí ẩn náu của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và kết hợp các thông tin, nhiều nguồn thông tin khác.
Thì chúng tôi cũng đã xác định được cái nơi ở chính xác của vị trí của ba đối tượng còn lại. Quá trình vào.
Để khi mà xác định được vị trí của ba đối tượng còn lại.
Thì chúng tôi cũng đồng thời phối hợp cùng với cả chính quyền địa phương.
Thì cũng tính toán làm sao mà khi mà vào thì mình phải thu được cái dữ liệu chứng cứ.
Tại vì dữ liệu chứng cứ là cái cực kỳ quan trọng.
Khi mà không thu được chứng cứ thì để đấu tranh các đối tượng thì cực kỳ khó khăn.

thì chúng ta cũng thường xác định được về các cái chứng kiến thêm bị lạnh

toàn bộ tăng vật như điện thoại máy tính sim sát phục vụ theo hoạt động lừa đảo bị thu giữ
Đấu tranh mới phát hiện là hóa ra đối tượng Mong này là đối tượng nói được hai giọng, có thể nói giọng miền Nam và nói chuyện miền Bắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận chi tiết các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Theo đó, đối tượng cầm đầu Phạm Đăng Mong sẽ giao nhiệm vụ cho các chân rết tìm kiếm khách hàng.
Tức bên mua và bên bán.
Trên mạng xã hội. Khi khách đồng ý, Mong trực tiếp liên lạc với bên mua và bên bán.
Để thống nhất phương thức vận chuyển giao hàng, thời gian, địa điểm thanh toán tiền.
Mong với vai trò trung gian sẽ sắp xếp cho bên mua và bên bán gặp nhau để giao dịch.
Sau khi kiểm kê số lượng hàng hóa theo thỏa thuận.
Đối tượng yêu cầu bên mua chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng của mình đã cung cấp trước đó.
Sau khi bên mua chuyển tiền, Mong không chuyển lại tiền cho bên bán.
Đồng thời xóa hết các nội dung tin nhắn qua mạng xã hội Zalo với cả hai bên mua và bán.
Tiêu hủy số điện thoại đăng ký tài khoản Zalo nhằm chiếm đoạt tài sản và che giấu hành vi phạm tội. Em tìm kiếm.
đồng thời xóa hết các nội dung tin nhắn qua mạng xã hội gia lô và bán